Thời gian qua, phương pháp cạo mủ bằng khí ethylene thu hút sự quan tâm, áp dụng rộng rãi, đặc biệt là khối cao su tư nhân và tiểu điền.
Phương pháp này từ lâu đã nhận được nhiều ý kiến đánh giá khác nhau về hiệu quả, nhất là việc gây suy kiệt cho cây.
Tại Bình Phước, nhiều nhà vườn trồng cao su trên địa bàn tỉnh đã bắt đầu áp dụng phương pháp khai thác mủ cao su này.
Mặc dù chỉ tìm hiểu trên mạng internet và chưa có khuyến cáo của cơ quan chức năng.
Hôm nay mới là ngày thứ hai, bà Trần Thị Thu Hồng ở ấp Đồng Búa, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Áp dụng phương pháp khoan lấy mủ cao su bằng khí ethylene.
Phương pháp khai thác thì học ở trên mạng internet, còn các dụng cụ dùng cho việc khai thác thì được bà hỏi cách mua từ những nhà vườn đã thực hiện trước.
Tuy nhiên, chính bà cũng không biết khí này là khí gì và có gây hại gì cho vườn cao su hay không.
Nghe làm là làm thôi chứ.
Cô cũng chưa biết khí này là khí gì nữa. Cô đang thắc mắc, cô đang hỏi nhưng mà chưa ai trả lời cho cô.
Cái người bán bữa mua cô hỏi khí này là khí gì, nó cũng không nói khí gì, nó lo nói cái gì đâu không, cũng chưa nói cái này.
Nhưng mà cô hỏi tới khi cô hết rồi cô đi mua ở đâu, nó cứ hết rồi điện nó sẽ gửi lên.
Theo các nhà vườn, những ưu điểm ban đầu của hình thức khai thác này so với cách thức khai thác truyền thống như tiết kiệm nhân công cho sản lượng cao.
Không mất quá nhiều thời gian đã khiến nhiều nhà vườn mạnh tay áp dụng, nhất là trong điều kiện giá mủ.

Mong muốn có một cơ quan nhà nước mà chính thức ra để ra này, nghiên cứu cái phương pháp này để xem nó có ảnh hưởng như thế nào.
Có tốt hay là như thế nào để mà người nông dân người ta mà tự tin mà làm hoặc là không nên làm.
Trước việc nhiều nhà vườn tự áp dụng phương pháp cạo mủ mới nói trên, mới đây Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã và thành phố khuyến cáo người dân cần tuân thủ quy trình khai thác mủ cao su.
Khi sử dụng chất kích thích bằng khí ethylene.
Việc sử dụng hợp chất này trong thời gian dài có thể dẫn đến tình trạng suy kiệt, làm ảnh hưởng tuổi thọ của cây.
Vì vậy, nhà vườn áp dụng phương pháp này khi cây đủ sức khỏe, đạt độ tuổi cạo từ 15 năm trở lên.
Nếu như mà chúng ta khai thác mà nó quá mức, cái lúc đó là mủ nó cũng đang còn cái độ mà độ đặc của mủ nó cũng chưa tốt.
Có nghĩa là nó chưa đạt được cái tiêu chuẩn.
Đấy, thì nếu như mà chúng ta sử dụng bằng cái biện pháp là khai thác bằng khí ethylene này.
Thì nó có nguy cơ cao về cái sức khỏe của cây cũng như cái tuổi thọ của cây.
Trong điều kiện mặt hàng mủ cao su bị rớt giá trong nhiều năm liền.
Khiến nhiều chủ vườn chọn cách khai thác ép cây, miễn sao thu được nhiều mủ trong thời gian ngắn nhất.
Tuy nhiên, khai thác bằng cách khoan lỗ lên thân cây để bơm khí ethylene là phương pháp mới.
Chưa có điều kiện đánh giá lâu dài.
Nên người dân không nên ồ ạt áp dụng, tránh những rủi ro có thể xảy ra.